Trong khi đó, liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại trường Trung học phổ thông Trần Xuyền, xã Hòa Trị, huyện Phú Hòa, Công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên đã khởi tố vụ án và khởi tố 10 đối tượng liên quan, trong đó bắt tạm giam Trần Thiện Phú để phục vụ cho công tác điều tra. Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 12 tháng 1 năm 2016, do có mâu thuẫn với Nguyễn
Lê Đắc Cử và Nguyễn Anh Thuận, học sinh trường Trung học phổ thông Trần Xuyền, Phú đã rủ 9 người bạn cùng trú tại huyện Phú Hòa đánh trả thù.